Ủy ban nhân dân quận Hồng Bàng, thành phố Hải Phòng cho biết, vụ nổ lò luyện phế liệu trong công ty cổ phần công nghiệp nặng Cửu Long.
Xảy ra vào trưa ngày hôm qua đã khiến cho một người thiệt mạng và 11 người bị thương.
Ngay sau khi nhận được tin báo, Công an quận Hồng Bàng cùng lực lượng phòng cháy chữa cháy, cứu hộ, cứu nạn.
Đã phối hợp với các cơ quan chức năng tập trung chữa cháy, tìm kiếm cứu nạn và đến 14 h mùng 7 tháng 12 đã cơ bản kiểm soát được tình hình.
Theo thông tin ban đầu, công ty cổ phần công nghiệp nặng Cửu Long đã ngừng sản xuất, kinh doanh từ lâu.
Vào ngày 7 tháng 12, doanh nghiệp đưa lò luyện phế liệu vào hoạt động thử nghiệm thì xảy ra sự cố.
Việc doanh nghiệp đưa lò luyện phế liệu vào hoạt động thử nghiệm không được thông báo cho cơ quan chức năng và chính quyền địa phương.
Ủy ban nhân dân quận Hồng Bàng cho hay, công ty cổ phần thép Cửu Long có địa chỉ đăng ký tại quận Hồng Bàng.
Tuy nhiên, toàn bộ nhà máy thép nơi xảy ra vụ việc lại nằm ở xã An Hồng, huyện An Dương.